Thủ tướng yêu cầu cần chấn chỉnh lại công tác quy hoạch đô thị.
Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh cần nghiêm túc rà soát lại để chấn chỉnh kịp thời trước khi quá muộn.
Không vì lợi ích trước mắt, không vì lợi ích nhóm mà quên lợi ích chung của cả cộng đồng.
Nếu không sớm khắc phục thì sau này ngân sách nhà nước đổ vào cũng không thể đủ để giải phóng mặt bằng và làm hạ tầng chống ùn tắc giao thông.

Thủ tướng đề nghị phải phát động trong toàn xã hội, đặc biệt là các cơ quan sử dụng ngân sách nhà nước, một phong trào tiết kiệm, chống xa hoa lãng phí, phô trương hình thức.
Trong điều kiện nguồn lực nhà nước có hạn, phải huy động nguồn lực ngoài xã hội, phải củng cố niềm tin vào tiền đồng Việt Nam, đảm bảo sức mua của tiền đồng Việt Nam trong trung và dài hạn.
Thủ tướng giao cho Thống đốc Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu đề xuất hạ lãi suất cho nền kinh tế, tập trung phát triển thị trường trong nước, mở rộng xuất khẩu.
Không để tình trạng thua ngay trên sân nhà, phấn đấu tăng xuất khẩu cao hơn.
Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh khuyến khích khởi nghiệp, đầu tư vào nông nghiệp công nghệ cao, thực hiện nghiêm túc việc đóng cửa rừng tự nhiên.
Đồng thời xử lý nghiêm các vi phạm, quyết liệt xử lý nợ xấu gắn với các tổ chức tín dụng và cần giải quyết một cách căn bản các tổ chức tín dụng yếu kém ngay trong năm nay.
Chiều nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương phối hợp với Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị phối hợp triển khai nhiệm vụ năm 2000.
Giữa lãnh đạo Ban Dân vận Trung ương và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương đồng chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết tình hình các tầng lớp nhân dân nhìn chung là ổn định.
Đại đa số nhân dân tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, sự quản lý điều hành của nhà nước.
Quan tâm theo dõi, đánh giá cao kết quả hoạt động của Chính phủ nhiệm kỳ mới.
Đặc biệt là sự chỉ đạo quyết liệt, xử lý có hiệu quả của Thủ tướng Chính phủ đối với những vấn đề bức xúc của đời sống xã hội đang được quan tâm.
Tại hội nghị, hai bên đã trao đổi, đề ra định hướng để sang năm 2017 chủ động nắm tình hình nhân dân.
Cung cấp thông tin, định hướng dư luận trong nhân dân, đề xuất với cấp ủy, phối hợp với chính quyền.
Tổ chức các diễn đàn trao đổi, đối thoại và tiếp xúc lắng nghe ý kiến, nguyện vọng, sáng kiến của nhân dân.
Phản ánh đến các cơ quan đảng, chính quyền, theo dõi, đôn đốc, giám sát việc xử lý, giải quyết và trả lời các kiến nghị của nhân dân.
Hôm nay, Hội Nhà báo Việt Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương cùng Bộ Thông.
Tin và Truyền thông phối hợp tổ chức hội thảo quốc gia báo chí 30 năm đổi mới.
Những vấn đề lý luận và thực tiễn. Tham dự hội thảo có đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận về những bài học kinh nghiệm hoạt động báo chí.
Xoay quanh các chủ đề vai trò và đóng góp của báo chí với sự phát triển của đất nước.
Sự phát triển lý luận báo chí và những thách thức từ ảnh hưởng và cạnh tranh thông tin của báo điện tử.
Truyền thông xã hội với báo chí truyền thống, công tác chỉ đạo quản lý báo chí.
Trách nhiệm và chất lượng cung cấp thông tin của các cơ quan chức năng đối với báo chí.
Xử lý mối quan hệ báo chí và mạng xã hội, những xu hướng phát triển báo chí hiện đại.
Và sự thích ứng của báo chí Việt Nam, những vấn đề đạo đức nghề nghiệp của nhà báo hiện nay.
Theo nhiều nhà báo có kinh nghiệm, bên cạnh những thành quả của báo chí trong 30 năm qua.
Báo chí cần thay đổi, sửa chữa những khiếm khuyết sai lầm đang tồn tại lâu nay.

báo chí cần thay đổi sửa chữa những khiếm khuyết sai lầm đang tồn tại lâu nay
theo nhiều nhà báo có kinh nghiệm bên cạnh những thành quả của báo chí trong ba mươi năm qua
báo chí cần thay đổi sửa chữa những khiếm khuyết sai lầm đang tồn tại lâu nay
theo nhiều nhà báo có kinh nghiệm bên cạnh những thành quả của báo chí trong ba mươi năm qua
theo nhiều nhà báo có kinh nghiệm bên cạnh những thành quả của báo chí trong ba mươi năm qua
báo chí cần thay đổi sửa chữa những khiếm khuyết sai lầm đang tồn tại lâu nay

Đã chạy thí điểm để xem xét và kịp thời xử lý những vướng mắc phát sinh trên thực tế. Điểm khởi đầu hành trình của đợt chạy thử nghiệm trên đường phố.
Các xe buýt BRT sẵn sàng đón khách.
Tuy nhiên, theo thực tế tình hình trên đường, việc tham gia giao thông của phương tiện mới này.
Cũng vẫn gặp phải nhiều ách tắc khi các phương tiện khác lấn đường ưu tiên.
Ngay sau chuyến thị sát việc chạy thí điểm, đại diện lãnh đạo Hà Nội cùng các cơ quan.
Tham gia vào các hạng mục công trình đã có buổi làm việc để kịp thời rút kinh nghiệm.
Đưa ra các giải pháp trước mắt để xử lý những vấn đề phát sinh nhằm bảo đảm phục vụ.
Nhân dân một cách tốt nhất trong thời gian tới. Thưa quý vị, như phản ánh của truyền hình nhân.
Dân về sự xâm hại nghiêm trọng di tích lịch sử cấp quốc gia Thành Điện Hải vừa qua.
Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã quyết định di chuyển hoạt động của Bảo tàng Đà Nẵng hiện.
Đang nằm trong khuôn viên thành Điện Hải về trụ sở Hội đồng Nhân dân. Đây được xem là quyết định.
Đúng đắn, có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Bảo tàng Đà Nẵng được đưa vào sử dụng từ năm 2001 trên diện tích 6.000 m2. Tuy nhiên, vị trí.
Xây dựng lại nằm ngay trong khuôn viên thành Điện Hải, di tích được công nhận cấp quốc gia.
Từ năm 1988. Theo luật di sản, vị trí xây dựng bảo tàng Đà Nẵng trên nền thành Điện Hải là.
Xâm hại nghiêm trọng di tích, Ban Thường vụ thành phố đã quyết định di chuyển hoạt động của bảo.
Tàng Đà Nẵng ra khỏi thành Điện Hải và chỉnh sửa lại, làm nơi trưng bày hiện vật, tư liệu liên.
Quan đến thành Điện Hải và buổi đầu chống Pháp của Quảng Nam Đà Nẵng. Lãnh đạo thành phố đã thống.
Nhất chủ trương di rời 54 hộ dân ra khỏi khu vực chân thành Điện Hải để bảo vệ, phát huy giá trị.
Di tích lịch sử cấp quốc gia này.
Kính thưa quý vị và
lịch đặc biệt đây là một trong những sự kiện quan trọng đối với ngành du lịch đặc biệt đây là một
Năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng đối với ngành du lịch. Đặc biệt đây là.
Năm đầu tiên mà du lịch Việt Nam đón trên 10 triệu lượt khách quốc tế. Con số này là dấu mốc quan trọng.
Cho sự phát triển của ngành du lịch, khẳng định vị thế và sự đóng góp của ngành đối với sự phát triển.
Kinh tế xã hội. Điều này càng đặc biệt có ý nghĩa hơn nếu chúng ta ngược lại thời gian để nhìn lại.
Thời điểm tháng 5 năm 2015, khi con số về lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã từng chứng kiến sự.
Sụt giảm trầm trọng khi chỉ đạt gần 3,3 triệu lượt khách sau 5 tháng năm 2015, giảm 12,6% so với cùng.
Kỳ năm 2014, Việt Nam không có khả năng hoàn thành kế hoạch đón 8,5 triệu khách và chúng ta sẽ cùng.
Nhìn lại những gì đã diễn ra trong 18 tháng đã qua.
Trong khi quảng bá của du lịch Việt Nam còn rất chung chung, nhạt nhòa, ngành du lịch Việt đã học được.
Một bài học lớn qua một chương trình trực tiếp trên kênh truyền hình ABC khi hàng triệu người xem đã.
Được chiêm ngưỡng một hình ảnh Việt Nam hùng vĩ, hiện đại, gần gũi tại hang Sơn Đoòng.
Hình ảnh Phó Thủ tướng Việt Nam Vũ Đức Đam với trang phục giản dị trực tiếp trả lời phỏng vấn bằng.
Tiếng Anh đã gây một ấn tượng rất đẹp đến mọi người. Điều này có thể thấy du lịch Việt có rất nhiều.
Tiềm năng, vấn đề là ở cách làm. Tháng 6 năm 2015, Chính phủ ra nghị quyết số 40, trong đó có nội.
Dung thể hiện quyết tâm tháo gỡ khó khăn và thúc đẩy phát triển du lịch Việt Nam với các giải pháp.
Gồm thống nhất mở rộng diện các quốc gia miễn thị thực đơn phương.
Cho những nước là thị trường trọng điểm, đơn giản hóa thủ tục cấp thị thực.
Tháng 7 năm 2015, sau nghị quyết 46/2015 của Chính phủ về việc miễn thị thực cho công dân năm nước Tây.
Âu gồm Vương quốc Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha và Italy khi nhập cảnh vào Việt Nam. Khách quốc tế đến.
Việt Nam đã tăng trưởng trở lại, thậm chí đạt tăng trưởng hai con số trong 3 tháng cuối năm. Sự phục hồi.
Mạnh mẽ này đã góp phần kéo tổng số khách quốc tế đến Việt Nam trong năm 2015 đạt trên 7,9 triệu.
Lượt. Trên cơ sở này, Việt Nam đặt mục tiêu 8,5 triệu lượt khách cho năm.
2016. Cuối tháng 11 năm 2016.
Trong bối cảnh sự cố môi trường và lũ lụt tại miền Trung diễn biến phức tạp.
Nhưng lượng khách quốc tế đến Việt Nam đã vượt qua con số 9 triệu lượt, vượt qua mục tiêu ban đầu đề ra.
Cho năm 2016 là đón 8,5 triệu lượt khách quốc tế. Ngày 25 tháng 12, vị khách quốc tế thứ 10 triệu đã.
Đến Việt Nam tại cảng hàng không quốc tế trên đảo Phú Quốc.
Như vậy, lượng khách quốc tế đến Việt Nam năm 2016 đạt con số kỷ lục hơn 10 triệu lượt, tức là tăng 25,4% so với năm 2015.
Đây cũng là mức tăng tuyệt đối trong một năm cao nhất so với năm trước, trên 2 triệu lượt khách.
Ngành du lịch cũng phục vụ 62 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt khoảng 400.000 tỷ đồng, tăng 18,6% so với năm 2019.
Phấn đấu thu hút khách quốc tế đến Việt Nam.
Năm 2017, ngành du lịch Việt Nam đặt mục tiêu đón 11,5 triệu lượt khách quốc tế, 66 triệu lượt khách nội địa.
Và mới đây, Bộ Chính trị đã họp thống nhất thông qua chủ trương ban hành nghị quyết đưa du lịch Việt Nam trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Vậy ngành du lịch Việt Nam sẽ làm gì để thực hiện được mục tiêu đã đề ra trong năm 2017 là đón 11,5 triệu khách quốc tế?
Và hướng tới việc trở thành ngành kinh tế mũi nhọn trong trung hạn.
Phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã có cuộc trao đổi với ông Hà Văn Siêu, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Du lịch.
Để thực hiện mục tiêu đón 11,5 triệu khách du lịch vào năm 2017 và hướng tới trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Thì ngành du lịch Việt Nam đã có những sự chuẩn bị như thế nào, thưa ông?
Có thể nói con số đạt 10 triệu lượt khách quốc tế năm 2016 là một cái dấu mốc vô cùng quan trọng.
Là một đỉnh cao của sự.
Tăng trưởng của du lịch trong cái thời gian vừa qua.
Năm 2017, ngành du lịch đặt ra mục tiêu sẽ đón 11,5 triệu lượt khách quốc tế với mức tăng trưởng 15.
Để thực hiện mục tiêu này thì toàn ngành ra sức thực hiện các chương trình hành động có trọng tâm trọng điểm.
Ở đây thì du lịch sẽ tập trung vào khắc phục.

Những cái điểm yếu kém để nâng cao chất lượng dịch vụ, cải thiện hình ảnh của du lịch Việt Nam.
Đẩy mạnh quảng bá, xúc tiến vào những thị trường trọng điểm có hiệu quả.
Theo khảo sát của Hiệp hội Du lịch châu Á Thái Bình Dương.
Có đến 80% khách du lịch quốc tế đã đến và lại không quay trở lại Việt Nam.
Thì điều này cho thấy phát triển du lịch của Việt Nam vẫn còn chưa bền vững.
Kết quả thời gian vừa qua của ngành du lịch.
Cũng đáng khích lệ.
Mặc dù vậy, nhìn nhận một cách thẳng thắn thì.
Với cái tiềm năng to lớn của đất nước.
Về văn hóa, về sinh thái, về những cái giá trị độc đáo của Việt Nam.
Thì những cái thành tựu đó có thể nói là chúng ta cũng chưa hoàn toàn là hài lòng.
Ở đâu đó thì cái đánh giá của khách hàng cũng chưa thật sự là mỹ mãn.
Cũng như là cái sự thời gian lưu lại của khách cũng còn ngắn.
Khách quay lại thì.
Chất lượng dịch vụ thì chưa đảm bảo.
Còn nhiều các cái hiện tượng cạnh tranh không lành mạnh, vân vân.
Tạo ra những cái hiệu quả và cái tính bền vững của du lịch chúng ta chưa hoàn toàn hài lòng.
Những cái biện pháp nào để từng bước khắc phục những cái điểm yếu đó.
Cũng đã được ngành đặt ra.
Tuy nhiên cái việc giải quyết thì không thể ngày một ngày hai.
Mặc dù vậy.
Cái biện pháp nào cũng cần.
Phải có cái đánh giá.
Cái tính thiết thực của nó.
Chúng ta không chạy đua về hình thức.
Bên cạnh những điểm sáng mà ngành du lịch đã đạt được trong năm vừa qua.
Thì cần phải nhắc lại về những khó khăn từ sự cố môi trường biển đã gây ra tại bốn tỉnh miền Trung.
Trong số các địa phương chịu ảnh hưởng.
Tỉnh Hà Tĩnh được biết đến với nhiều danh lam thắng cảnh.
Những khu du lịch biển nổi tiếng.
Tuy nhiên, do tác động của sự cố môi trường.
Năm qua, ngành du lịch của Hà Tĩnh đã và đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Nhất là du lịch biển.
Thời gian này đang là giữa mùa du lịch tại biển Thiên Cầm, Hà Tĩnh.
Nhưng ngay cả vào giờ cao điểm của mùa du lịch.
Thì biển ở đây vẫn vắng bóng dáng của du khách.
Những dãy ghế nằm trơ trọi ngoài bãi biển.
Hàng chục kiosk kinh doanh vắng vẻ điều hưu.
Sắm sửa thì nhiều.
Rồi là mua hàng cũng nhiều.
Bỏ vào tủ mà khách khứa không đến.
Nói chung khách du lịch không có nghỉ nữa.
Mà khách địa phương thì người ta đến nhà cho nhìn thấy.
Biển không có ai thì nhà tôi cũng quay lại.
Người ta về luôn.
Không chỉ có các hộ kinh doanh nhỏ lẻ.
Ngay cả các khách sạn hạng sang cũng đang cùng chung cảnh ngộ.
Khi lượng khách đến đây chỉ đạt chưa đầy 15% số phòng.
Thậm chí ngay cả dịp cuối tuần.
Cũng chẳng có du khách nào đến đặt phòng.
Cái tiền đầu tư ra mua sắm trang thiết bị.
Hàng hải sản để đón khách du lịch.
Thì bây giờ khách không đến thì thiệt hại chúng tôi rất lớn.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Hà Tĩnh.
Lượt khách nội địa đến Hà Tĩnh trong năm qua đã giảm hơn 40%.
Khách quốc tế giảm hơn 35% so với cùng kỳ năm trước.
Qua phóng sự vừa rồi có thể thấy.
Rõ ràng những ảnh hưởng của sự cố môi trường biển.
Đối với bốn tỉnh miền Trung sẽ vẫn là thách thức không nhỏ.
Đối với mục tiêu đón 11,5 triệu lượt khách quốc tế.
trong năm hai nghìn mười bảy
Và xa hơn nữa là đưa du lịch Việt Nam trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Vậy ngành du lịch đã nhìn nhận vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị cùng quay trở lại với cuộc trao đổi với ông Hà Văn Siêu.
Sự cố môi trường biển miền Trung.
Thì đã để lại những cái ảnh hưởng lớn cho du lịch miền Trung.
Thì ông đánh giá sao về vấn đề này?
Cũng như những giải pháp mà ngành du lịch sẽ làm.
Để vực dậy vùng du lịch nhiều tiềm năng này?
Sự cố môi trường biển năm 2016 vừa qua.
Đã để lại những cái bài học kinh nghiệm.
Ứng phó với những cái rủi ro.
Những cái biến động trên thị trường.
Cũng như trong quản lý hoạt động du lịch.
Khi có những sự cố.
Trong cái giai đoạn vừa qua.
Ngành du lịch cùng với bốn tỉnh.
Đã tiến hành các chương trình kích cầu.
Thu hút khách đến bốn tỉnh này, Bắc Trung Bộ.
Với cái mục tiêu là nhiều các cái điểm đến mới.
Sản phẩm mới.
Và những sản phẩm điểm đến đó.
Có những cái giá trị mới mà có thể thay thế.
Bổ trợ cho du lịch biển.
Có những rủi ro, những biến cố xảy ra.
Thì thường thường là du khách có những cái bất an.
Lo ngại và trăn trở nếu như quyết định đi du lịch đến đó.
Vì vậy chúng ta phải làm bằng mọi cách.
Bằng truyền thông, bằng những cái hoạt hành động cụ thể.
Hay sự kiện để mà.
Để mang đến thông tin cập nhật.
Và thông tin tin cậy nhất cho du khách.
Tôi cũng muốn gửi thông điệp đến các bạn.
Nếu muốn đến Việt Nam du lịch.
Luôn luôn yên tâm rằng ở đâu các bạn cũng được chào đón.
Và được bảo đảm an toàn.
Và luôn luôn có những cái trải nghiệm thú vị nhất.
Một chương trình truyền hình trực tiếp hấp dẫn đón chào năm mới 2019.
Một không gian nghệ thuật với những tiết mục ca múa nhạc đặc sắc.
Kể về những người canh biển.
Hiện diện mọi nơi, mọi lúc trên lãnh hải Việt Nam.
Vượt qua sóng gió, âm thầm nhưng quyết liệt.
Thực hiện nhiệm vụ chấp pháp, bảo vệ chủ quyền.
Giữ gìn an ninh trật tự và hộ vệ cứu hộ ngư dân.
Họ chính là những chiến sĩ can trường của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trong những ngày đầu năm mới là thời điểm của sum họp gia đình.
Thì những người lính biển vẫn đang từng ngày, từng giờ vững vàng trên từng dặm lãnh hải.
Để góp phần bảo vệ sự bình yên cho Tổ quốc.
Những kỷ niệm về những lần thực hiện nhiệm vụ.
Những câu chuyện cảm động về tình quân dân trên biển cả.
Hay nỗ lực vượt lên hoàn cảnh để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của chiến sĩ cảnh sát biển.
Hay những điều lần đầu được kể về giá trị của biển Việt Nam.
Cùng các ca khúc đi cùng năm tháng về người lính biển.
Tất cả sẽ được truyền tải trong chương trình giao lưu nghệ thuật đặc biệt.
Những người canh biển, tường thuật trực tiếp từ cầu cảng vùng cảnh sát biển 1, thành phố Hải Phòng.
Phát sóng trên kênh truyền hình Nhân dân vào 20 h ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Mời quý vị khán giả đón xem.
Tin tức quốc tế trong phần tiếp theo của chương trình. Nga tìm thấy tất cả mảnh vỡ thân máy bay Tu-154. Israel và Palestine bất đồng sau bài phát biểu của Ngoại trưởng Mỹ.
Tiếp tục thông tin về việc tìm kiếm chiếc máy bay của Nga gặp nạn.
Hôm nay các lực lượng cứu hộ của nước này đã tìm thấy và đưa lên mặt đất.
Tất cả các mảnh vỡ của thân máy bay vận tải quân sự Tu.
Truyền thông Nga dẫn thông tin từ một thành viên lực lượng cứu hộ thuộc Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết.
Các mảnh vỡ đang ở trong một khu vực đặc biệt chờ tiến hành khám nghiệm.
Phân tích nguyên nhân dẫn đến vụ tai nạn.
Bên cạnh đó, lực lượng cứu hộ cũng đã tìm thấy thi thể của 19 nạn nhân.
Bảy trong số đó đã được đưa về trung tâm pháp y của Bộ Quốc phòng Nga để xác định ADN.
Cùng ngày, các nhân viên cứu hộ đã vớt được một vật.
Có khả năng là cuộn phim nằm trong hộp đen thứ ba của chiếc máy bay tu.
154. Máy bay vận tải quân sự của Nga sau khi cất cánh ở sân bay Sochi đã bị rơi xuống Biển Đen.
Khiến 8 người trong phi hành đoàn và 84 hành khách thiệt mạng.
Cơ quan an ninh Nga nhận định có 4 nguyên nhân gây ra vụ tai nạn.
Động cơ bị tác động từ một vật thể lạ.
Nhiên liệu không đạt chuẩn gây ra mất sức ép làm động cơ ngừng hoạt động.
Lỗi của phi công hoặc lỗi kỹ thuật của máy bay.
Như chúng tôi đã đưa tin, hôm qua Ngoại trưởng Mỹ John Kerry đã có bài phát biểu cảnh báo.
Về hậu quả chương trình xây nhà định cư của Israel tại bờ Tây.
Tuy nhiên, bài phát biểu này có vẻ như không nhận được sự đồng thuận của cả hai bên trong cuộc.
Là Israel và Palestine.
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã tỏ rõ sự thất vọng sau khi Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Đưa ra cảnh báo về hậu quả chương trình xây nhà định cư của Israel tại bờ Tây.
Về bài phát biểu trên, theo ông Netanyahu, Mỹ đang nghiêng về việc chống lại Israel.
Mà chưa đề cập đến gốc rễ của cuộc xung đột.
Hầu hết bài phát biểu của ông ấy là kết tội Israel.
Về tình trạng hiện nay, chỉ trích chính sách của chúng tôi.
chúng tôi vẫn cam kết với các chính sách của chúng tôi
chúng tôi sẽ giải quyết các bất đồng nổi bật với palestine
Thông qua các cuộc thương lượng trực tiếp.
Như đã từng đạt được hòa bình với Ai Cập hay Jordani.
Trong khi đó, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas cho rằng.
Sẵn sàng khôi phục các cuộc đàm phán hòa bình với Israel.
Nếu nước này ngừng xây dựng các khu định cư.
Giới chức Palestine dù hoan nghênh thông điệp của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry.
Song không chấp nhận một số nguyên tắc mà ông Kerry đưa ra.
Như liên quan tới quyền trở lại của người tị nạn Palestine.
Hay công nhận nhà nước Israel là một nhà nước Do Thái.
Tổng thống Abbas của chúng tôi tin tưởng rằng.
Có thể đạt được hòa bình lâu dài, công bằng và toàn diện.
Những vấn đề cốt lõi trên cơ sở kiến tạo hòa bình.
Ông Abbas sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Pháp. Secretary of State John Kerry's speech.
Nước sẽ tổ chức hội nghị quốc tế vào tháng tới.
Để bảo đảm rằng việc khởi động một tiến trình hòa bình là đáng tin cậy.
Dựa trên luật quốc tế, sáng kiến hòa bình Ả Rập.
Trong khung thời gian cụ thể và các cơ chế quốc tế mới.
Trong bài phát biểu dài 70 phút liên quan tới tiến trình hòa bình.
Tại Trung Đông vào ngày hôm qua, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cho rằng.
Cả Israel và Palestine cần chấp nhận giải pháp hai nhà nước.
Và việc phân định lãnh thổ sẽ dựa trên những khu vực.
mà hai bên nắm giữ trước chiến tranh trung đông vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Trong khi đó, Thông tấn xã Việt Nam hôm nay đưa tin.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc có thể sẽ bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết.
Do Anh và Pháp đệ trình đề nghị trừng phạt Syri vào cuối tuần này.
Thông tấn xã Việt Nam dẫn nguồn tin từ một thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cho biết.
Cuộc bỏ phiếu về dự thảo nghị quyết trừng phạt Syri do Anh và Pháp đệ trình.
Có thể diễn ra vào cuối tuần này hoặc đầu năm tới.
Dự thảo nghị quyết đề nghị không cung cấp bất cứ loại máy bay trực thăng nào.
Cho chính phủ hay quân đội Syri.
Văn bản này được đưa ra căn cứ vào kết quả điều tra chung giữa Liên Hợp Quốc.
Và Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học OPCW.
Trong đó cáo buộc chính phủ Syri đã ba lần sử dụng vũ khí tấn công hóa học.
Tuy nhiên, chính phủ Syri đã liên tục phủ nhận cáo buộc này.
Trước đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho rằng dự thảo nghị quyết về Syri.
Là không thể chấp nhận được và chỉ nhằm mục đích gây sức ép chính trị đối với chính quyền Damas.
Bất chấp những số liệu kinh tế không mấy khả quan của năm nay.
Thì người dân Cuba vẫn tỏ ra khá lạc quan về tương lai của nền kinh tế đất nước.
Đa số người dân đều tin rằng những chính sách cải cách mà chính phủ đang áp dụng.
Sẽ giúp cho nền kinh tế.
nền kinh tế của cuba từng bước ổn định trong năm hai nghìn mười bảy
Theo số liệu vừa được chính phủ Cuba công bố.
Tăng trưởng kinh tế của nước này trong cả năm 2016 đã giảm 0,9%.
Bất chấp mức tăng 1% trong 6 tháng đầu năm.
Điều này đã cho thấy sự đảo chiều rõ rệt của nền kinh tế Cuba trong nửa cuối năm nay.
Khi chính phủ cắt giảm nhập khẩu, đầu tư để đối phó với tình trạng xuất khẩu giảm.
Và Venezuela cắt nguồn cung dầu mỏ giá rẻ cho Cuba.
Tuy nhiên, nhiều người dân Cuba tin tưởng.
Bức tranh nền kinh tế đất nước sẽ sáng sủa hơn trong năm 2015.
Nhờ những biện pháp cải cách theo định hướng thị trường mà chính phủ đã đề ra.
Chúng tôi nghĩ rằng có thể thích ứng được với các tình huống xấu.
Nhưng không mong muốn nó tiếp tục xảy ra trong năm sau.
Triển vọng nền kinh tế dù tốt hay xấu, nhưng chúng tôi vẫn lạc quan.
Và mọi thứ sẽ tốt đẹp cả thôi.
Chính phủ đã có một tầm nhìn rất rõ ràng về cách tiếp cận của Cuba.
Đối với các chính sách quốc tế, đối với những khó khăn kinh tế.
Của khu vực Mỹ Latin nói chung.
Chúng tôi phải tiếp tục nỗ lực để bảo vệ những thành quả cách mạng.
Đồng thời đón nhận những cơ hội mới, thiết lập quan hệ với những đối tác tiềm năng.
Các gói cải cách kinh tế được thực hiện từ năm hai nghìn.
Đã giúp nền kinh tế Cuba tăng trưởng gần 3% tính đến năm 2015.
Chủ yếu trong lĩnh vực du lịch.
Tuy nhiên, việc giá dầu thế giới giảm mạnh trong thời gian qua.
Đã ảnh hưởng tiêu cực đến các đối tác thương mại hàng đầu của Cuba.
Như Venezuela và Brazil, kéo theo mức tăng trưởng kinh tế.
Của Cuba chững lại trong năm 2016. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình.